Lễ khởi công dự án đầu tư xây dựng cầu Sông Hóa nối với huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng với huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình đã diễn ra ngày hôm nay ngày 9 tháng 5.
Công trình đi vào khai thác sẽ rút ngắn cự ly vận chuyển giữa thành phố Hải Phòng với khu vực ven biển tỉnh Thái Bình hơn 30 km so với trước đây.
Cầu sông Hóa được xây dựng là cầu vĩnh cửu bằng bê tông cốt thép và bê tông cốt thép dự ứng lực.
Cầu dài 254,1 m, mặt cắt ngang cầu 12 m. Trong năm đầu khai thác, lưu lượng xe qua cầu sẽ tăng đến khoảng 1.000 xe một ngày đêm.
Sau khi nhà máy chế biến rau củ quả với công suất 100.000 tấn một năm tại huyện Tiên Lãng đi vào hoạt động từ năm 2020.
Lưu lượng vận tải qua cầu sông Hóa sẽ tăng đến trên 1.500 xe một ngày đêm, đem lại hiệu quả lớn về kinh tế xã hội cho khu vực, thúc đẩy hợp tác và tăng cường liên kết vùng.
Công trình sẽ rút ngắn cự ly vận chuyển giữa Hải Phòng với khu vực ven biển tỉnh Thái Bình hơn 30 km so với trước đây.
Góp phần giảm áp lực giao thông qua quốc lộ 10, hoàn thiện mạng lưới kết nối giao thông vùng đồng bằng sông Hồng.